Nông sản sạch là điều mong muốn của người tiêu dùng. Tuy nhiên, có một nghịch lý là trong khi người tiêu dùng mong muốn mua được thực phẩm sạch, thì người sản xuất ra nông sản sạch lại gặp khó khăn trong khâu tiêu thụ.
Hiện nay, thực phẩm không an toàn đang được bày bán tràn lan trên thị trường ở mức báo động, gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Tuy nhiên có một nghịch lý, đó là trong khi người tiêu dùng đang khát thực phẩm sạch thì những người sản xuất nông sản sạch lại không biết bán ở đâu.
Chúng tôi nói chung là người nội trợ thì chỉ mong làm sao rau luôn luôn sạch và an toàn để mang lại sức khỏe cho người dân.
Nhu cầu về thực phẩm sạch của người dân là rất cấp thiết. Tuy nhiên, để có những sản phẩm sạch cung cấp ra thị trường thì cần nhiều yếu tố.
Trong đó điều quan trọng nhất vẫn là ý thức của người sản xuất.
Không nên làm theo kiểu cũ nữa mà nên làm là người ta tập hợp bà con nông dân để mà chúng ta.
Hợp đồng rồi huấn luyện cho bà con nông dân cái quy trình kỹ thuật công nghệ cao, đưa giống, đưa thuốc đúng là theo thuốc mà được cho phép và phân bón thật chứ không phải phân bón giả nữa.
Thì như thế là chắc chắn là chúng ta sẽ giải quyết được cái vấn đề mà gạo sạch.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cũng cho rằng Việt Nam hoàn toàn có thể sản xuất được những sản phẩm an toàn, đảm bảo chất lượng.
Tuy nhiên, để điều này đi vào thực tiễn.
Vấn đề đầu ra cho sản phẩm cần phải được chú trọng.
Phát triển cái nông nghiệp hướng sạch hay là nông nghiệp hữu cơ thì không thể vội vàng được mà cũng phải từ từ.
Nhưng mà cái đấy thì lại phải có, thứ nhất là bà con nông dân cũng phải hiểu điều đó mà chịu khó làm là một.
Thứ hai là có một số dự án hay là có thể chính sách của nhà nước đồng hành cùng với bà con hỗ trợ và động viên nữa.
Và tìm đầu ra.
Là để mà đưa một cái sản phẩm sạch hoặc là an toàn đến tay người tiêu dùng, tôi cho rằng cái công tác kiến tạo niềm tin nó quan trọng hơn và nó khó hơn cái việc mà chúng ta tạo ra một cái sản phẩm đạt cái yêu cầu như vậy.
Nguồn thực phẩm an toàn cần phải có những địa chỉ tin cậy để người dân tiếp cận.
Điều này cần được quan tâm và nhân rộng hơn nữa trong đời sống hiện nay.